Hồ Tuyền Lâm, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng với vẻ đẹp thơ mộng đã được công nhận là di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia vào năm 1998.
Mặc dù đã được đưa vào diện quản lý và bảo vệ nghiêm ngặt, thế nhưng hiện nay di tích này lại đang bị nhiều công trình xâm lấn.
Mời quý vị cùng đến với phản ánh sau đây của chúng tôi.
Đây là quán cà phê của công ty trách nhiệm hữu hạn Limi, tọa lạc ngay cửa ngõ vào khu di tích quốc gia Hồ Tuyền Lâm, thành phố Đà Lạt.
Sau sự cố hỏa hoạn cuối tháng 4 năm 2018, quán cà phê này vừa được xây dựng lại với quy mô lớn hơn.
Tuy nhiên, hạng mục bờ kè đã vi phạm hành lang bảo vệ hồ Tuyền Lâm và khu nhà trái phép này được dựng lên ngay trên mặt hồ.
Cách đó không xa, công ty trách nhiệm hữu hạn Trà Vườn Thương đã tiến hành xây dựng cải tạo mới công trình nhà ở kết hợp với kinh doanh lưu trú.
Với hệ thống trụ đóng ngay hành lang bảo vệ Hồ Tuyền Lâm.
Tại. Về phía cơ quan chúng tôi là cái đơn vị trực tiếp quản lý khu du lịch, chúng tôi đã có cái sự phối hợp hết sức chặt chẽ với chính quyền địa phương, phường 3, phường 4.
Ủy ban thành phố Đà Lạt và hạt Kiểm Lâm cũng đã phát hiện kịp thời và đã có cái biên bản nhắc nhở cũng như là xử lý các cái vi phạm có liên quan.
Thế nhưng mà đặc biệt là trong quá trình mà xử lý nhắc nhở thì cũng có những cái đơn vị người ta cũng chưa chấp hành một cách nghiêm túc và vẫn có những cái tái phạm.
Những cái việc mà xây dựng trái phép ấy, thì Ban Quản lý Khu du lịch Hồ Tuyền Lâm sẽ phối hợp với lại các cái cơ quan liên quan cương quyết xử lý.
Hồ Tuyền Lâm được ví là lá phổi xanh của khu di tích quốc gia Hồ Tuyền Lâm.
Dù cơ quan chức năng cho rằng đây là những hạng mục công trình vi phạm, nhưng hiện nay những điểm đến này vẫn mở cửa chào đón du khách gần xa.